Vào chiều ngày 3 tháng 1 tại Hà Nội, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn đã chủ trì họp báo Chính phủ thường kỳ.
Được các phóng viên quan tâm đặt câu hỏi liên quan đến các vụ án nóng trong thời gian gần đây.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Đối với vụ Việt Á, cơ quan điều tra cố gắng xử lý dứt điểm và kết thúc điều tra trong quý 1.
Năm 2023. Trung tướng Tô Ân Sô nhấn mạnh, vụ Việt Á là vụ án mà cơ quan điều tra đã khởi tố 29 vụ.
Hai bị can với số tiền kê biên phong tỏa và các bị can nộp khắc phục hậu quả là 1.670 tỷ đồng.
Đối với vụ án chuyến bay giải cứu đã khởi tố 39 bị can với số tiền 80 tỷ đồng.
Liên quan sai phạm của các trung tâm đăng kiểm, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Đến nay, riêng Công an tp Hồ Chí Minh đã ra lệnh khám xét 12 trung tâm.
Khởi tố 6 vụ án.
Ba bị can với các tội danh đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ, giả mạo trong công tác.
Đến nay, sơ bộ ước tính có hơn 70.000 phương tiện cơ giới đã được kiểm định theo dạng làm luật.
Các trung tâm đăng kiểm này đã cấp khoảng 52.300 giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật.
Về bảo vệ môi trường, số tiền thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Liên quan đến việc giải cứu bé trai 10 tuổi lọt xuống trụ bê tông ở xã Phú Lợi.
Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng cứu hộ vẫn chưa thể đưa trụ bê tông lên mặt đất.
Công tác cứu hộ vẫn đang được triển khai không ngừng nghỉ.
Và lực lượng chức năng vẫn đang dùng khoan guồn sắn để làm tơi đất.
Trước đó trong đêm qua, lực lượng cứu hộ đã khoan đến độ sâu 35 mét.
Và dùng mũi khoan guồn xoắn để làm tơi đất.
Giảm áp lực ma sát vào thành ống bê tông. Đơn vị thi công đã tổ chức thực hiện xuyên đêm.
Để nhanh chóng hoàn thành công tác cứu hộ.
Trong ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ tiếp tục triển khai công tác cứu hộ.
Và nỗ lực kéo trụ bê tông lên để cứu cháu bé.
Về thời gian dự kiến đưa trụ bê tông lên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Đoàn Tấn Bửu cho biết, địa phương đang tập trung làm theo phương án khoan cột sắn.
Để làm tơi đất xung quanh trụ bê tông.
Khi có điều kiện thuận lợi sẽ rút trụ bê tông lên.
Triệt phá. Cơ sở sản xuất và chế biến nội tạng động vật trên rộng 1.000 m2 thuộc khu.
Phường Hải Hòa, thành phố Móng Cái, do một người nước ngoài làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 4 tấn lỏng lợn đông lạnh để dưới nền đất.
Để chờ dạ đông và các dụng cụ chứa nội tạng động vật ngâm dung dịch bốc mùi hôi thối.
Mở rộng kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 8 tấn lòng lợn để trong bao dứa bốc mùi hôi thối.
Và 13 tấn phụ gia.
Quá trình kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số nội tạng trên.
Cũng như giấy kiểm dịch thú y đối với một số lỏng nguyên liệu và các phụ gia dùng trong hoạt động chế biến lòng lợn.
Mới đây vào ngày 2 tháng 1, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa xác nhận vụ việc hai vợ chồng tử vong.
Nghi do đốt than sưởi ấm và đây không phải là trường hợp hy hữu tử vong khi dùng than củi để sưởi.
Hơn một tuần nay, thời tiết ở miền Bắc giá rét, nhiệt độ xuống thấp.
Có nơi dưới 10 độ C nên nhiều gia đình đã đốt than củi để sửa ấm.
Tuy nhiên, cách sưởi ấm này không những ảnh hưởng đến sức khỏe mà còn tiềm ẩn nhiều rủi ro do ngộ độc khí.
Bên cạnh việc sưởi ấm bằng bếp than thì việc sưởi ấm bằng máy sưởi, quạt sưởi cũng có thể có nguy cơ gây nguy hiểm.
Bởi tia hồng ngoại mang nhiệt được tỏa ra từ các thiết bị này sẽ gây khô da, khô niêm mạc mũi và có thể gây bỏng.
Nếu không cẩn thận còn có thể gây hỏa hoạn.
Vì vậy khi sử dụng các thiết bị sưởi ấm, người dân phải hết sức chú ý để đảm bảo an toàn. Lễ hội Xuân Hồng.
Tục sứ mệnh nhận máu cứu người từ những trái tim thiện nguyện luôn hướng về cộng đồng. Với châm ngôn hiến giọt máu đào, trao đời sự sống, khiến cuộc sống trở nên tốt đẹp hơn, đặc biệt là những bệnh nhân cần máu. Với tinh thần đó, các đơn vị, tổ chức, cá nhân trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã tích cực tham gia chương trình hiến máu tình nguyện, góp phần đáp ứng nhu cầu máu cho cấp cứu và điều trị người bệnh và bổ sung vào Ngân hàng máu Việt Nam.
Lần tham gia các đợt hiến máu do Hội Chữ thập đỏ tổ chức.
Chị Chu Thị Sen đã được Ban Chỉ đạo Quốc gia vận động hiến máu tình nguyện tôn vinh là một trong 100 người hiến máu tiêu biểu toàn quốc.
Mỗi lần có chương trình lễ hội Xuân Hồng, chị đều nhanh tay đăng ký và tích cực tham gia.
Vào mỗi một năm khi có thể. Và theo tôi thì có một cái quan điểm, một cái suy nghĩ đó là.
Chừng nào cái sức khỏe của mình còn có thể cho phép thì chắc chắn lúc đấy tôi sẽ vẫn tiếp tục hiến máu.
Ở đây tôi cũng mong muốn là mọi người, mỗi một người khi mà mình có đủ điều kiện sức khỏe thì hãy nên tham gia hiến máu.
Để góp một phần, không chỉ là trao đi những cái giọt máu mà còn trao đi cái tình yêu thương cho rất nhiều người.
Chương trình lễ hội Xuân Hồng hiến giọt máu đào trao nhau sự sống lần này.
Được tỉnh Hà Nam tổ chức từ cuối tháng 12 năm 2022 đến hết tháng 3 năm 2023.
Ở tất cả các huyện, thị xã và các đơn vị.
Hiện đã có hơn 6.000 tình nguyện viên của 8 đơn vị địa phương đăng ký tham gia hiến tặng hơn 4.600 đơn vị máu.
Bản thân em nghĩ thì mình đang có sức khỏe thì mình hiến máu đi, mình cứu được người, giúp được người.
Em cảm thấy đây là một cái hành động rất là nhân văn.
Trong cái dịp lễ hội Xuân Hồng này thì chúng tôi cũng quyết tâm nên là sẽ thực hiện trong cái tháng 12 và tháng 1 đến hết tháng 2.
Thì khoảng 4.300 đơn vị máu.
Và đến thời điểm hiện nay thì chúng tôi cũng đã vận động và đã thực hiện được 3 đợt hiến máu tự nguyện.
Đạt được là trên 1.000 đơn vị máu.
Theo kế hoạch, trong năm 2023, Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương tổ chức vận động 10.500 người đăng ký hiến máu tình nguyện.
Và dự kiến tiếp nhận khoảng 8.660 đơn vị máu.
Liên quan đến vụ bé trai 10 tuổi lọt xuống trụ bê tông sâu 35 m.
Ở Đồng Tháp, cho đến rạng sáng ngày hôm nay thì việc cứu hộ vẫn diễn ra khẩn trương.
Không ngơi nghỉ suốt gần 5 ngày kể từ hôm xảy ra vụ việc.
Trong đêm ngày hôm qua, lực lượng cứu hộ đã triển khai lắp đặt giàn khoan phụt bằng tia nước áp lực cao.
Và triển khai khoan quanh vị trí cọc bê tông nơi cháu bé rơi vào.
Đến dạng sáng ngày hôm nay, thông tin từ lực lượng cứu hộ cho biết quá trình khoan bằng tia nước áp lực cao.
Để làm mềm lớp đất nén chặt tại vị trí cọc bê tông đang được triển khai gấp rút.
Đến 4 giờ 50 phút dạng sáng ngày hôm nay, công việc khoan đang dần về đích ở độ sâu xuống 36 mét dưới lòng đất.
Trong đêm ngày hôm qua, lực lượng công binh đã mang đến hiện trường các thiết bị chuyên dụng của quân sự.
Để có thể sau khi nhổ cọc bê tông cứu cháu bé lên.
Quá trình vừa cứu hộ và bơm tiếp oxy tiếp tế vẫn được diễn ra xuyên suốt đêm cho đến rạng sáng ngày hôm nay.
Sử dụng ma túy gây ra ảo giác rồi dùng hung khí gây án mạng, đó là vụ án xảy ra vào chiều ngày hôm qua tại tỉnh Bình Phước.
Và đối tượng gây án hiện nay đã bị bắt giữ.
Đó là Nguyễn Hữu Toàn trú tại thành phố Đồng Xoài.
Theo điều tra ban đầu, khi anh Lê Tuấn Anh chú tại huyện Đồng Phú đang nằm nghỉ trên võng của một cửa hàng tạp hóa.
Thì Toàn bất ngờ xuất hiện, hai tay cầm hai con dao nhọn đâm liên tiếp vào người anh Tuấn khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án Toàn bỏ trốn. Toàn khai nhận sau khi sử dụng ma túy, trong cơn ảo giác nghĩ nạn nhân đang trộm đồ nên đã ra tay sát hại.
Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Huỳnh Tấn Huy, trú tại phường Tam Thuận, quận Thanh Khê về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 7 tháng 2, khi thấy bố mẹ đi vắng, Huy đã đột nhập phòng ngủ trộm cắp giấy tờ.
Và chìa khóa ô tô của mẹ.
Rồi điều khiển xe máy chạy vào huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, cầm cố xe ô tô và giấy tờ được 130 triệu đồng dùng để ăn chơi tiêu xài.
Khi gia đình Uy phát hiện mất xe ô tô cùng với giấy tờ nên đã trình báo đến cơ quan công an.
Tòa nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Huỳnh Tấn Huy 7 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
tòa nhân dân quận thanh khê đã tuyên phạt huỳnh tấn huy bảy năm tù về tội trộm cắt tài sản